Thông tin về phiên tòa xét xử vụ án mua bán sử dụng ma túy tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Vào trưa ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã đưa ra phán quyết sơ thẩm đối với 10 bị cáo trong vụ tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Xảy ra tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1, trong đó có hai bị cáo bị xử tử hình.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Công an tp Hà Nội tiếp tục điều tra sai phạm nếu có của một số lãnh đạo cán bộ Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Tại thời điểm để xảy ra vụ án, tránh bỏ lọt tội phạm.
Theo hồ sơ vụ án vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế, đánh một chìa khóa riêng để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nhằm mua bán, tổ chức sử dụng ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy và bàn DJ.
Để tổ chức bay lắc.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Xuân Quý, 39 tuổi ở huyện Thanh Trì, tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bị cáo Nguyễn Văn Ngọc cũng lĩnh án tử hình về hai tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ nổ tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Seochin Auto thuộc khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn khiến 34 người bị thương.
Vào ngày hôm nay, Công an tỉnh Bắc Ninh sơ bộ đã xác định nguyên nhân ban đầu là do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Theo Công an tỉnh Bắc Ninh, vụ nổ làm vỡ cửa kính, đổ cửa khiến cho các công nhân bị thương do văng kính đổ cửa vào người.
Sau sự cố nổ, các công nhân chạy vội ra ngoài để thoát thân cho nên nhiều người đã xô đẩy, dẫm đạp lên nhau, dẫn đến bị thương.
Được biết trong số 34 công nhân bị thương có 27 người đang được điều trị tại Trung tâm Y tế thành phố Từ Sơn và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh.
Bảy người bị thương nặng được chuyển lên viện tuyến trên để điều trị.
Theo đánh giá của các bác sĩ, các công nhân bị bỏng từ cấp độ 1 đến cấp độ 2 và không nguy hiểm đến tính mạng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Lý Văn Vũ sinh năm 2000.
Trú tại xã Hoàng Khai, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang về hành vi tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo đó, vào khoảng tháng 3 năm 2022, thông qua mạng xã hội, Lý Văn Vũ đã nhắn tin cho ba người khác cùng chú tại xã Hoàng Khai.
Huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, rủ vượt biên sang Campuchia để làm thuê cho bạn của mình là Triệu Quý Cường.
Với mức lương khoảng từ 20 đến 25 triệu đồng, được bao ăn ở và lo chi phí đi Campuchia.
Nhẹ dạ cả tin, những người này đã theo Vũ và Cường vào thành phố Hồ Chí Minh, sau đó vượt biên trái phép sang Campuchia để làm việc.
Và tại đây, các nạn nhân bị tuyển vào các cơ sở tổ chức hoạt động lừa đảo, bị cưỡng ép lao động vất vả, lương trả thấp hơn so với thỏa thuận ban đầu.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra tiếp tục làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Một nhóm đối tượng gây ra gần 40 vụ trộm liên huyện vừa bị công an thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh triệt xóa.
Tài sản chiếm đoạt được, các đối tượng mang sang khu vực biên giới Campuchia giáp danh với tỉnh Long An để tiêu thụ.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, Công an thị xã Hòa Thành phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ tổ chức bắt giữ khẩn cấp 7 đối tượng gồm.
Dương Thành Nhân, Cù Thanh Dư, Nguyễn Hoàng Ân, Lê Quang Trường, Nguyễn Tấn Đạt, Lê Văn Luyến cùng chú tại huyện Gò Dầu và Trần Phước Thiện trú tại xã Hòa Thành.
Quá trình điều tra ban đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng đêm khuya sử dụng xe ô tô loại phân khối lớn chạy rảo trên các tuyến đường.
Tìm sự sơ hở của người dân trong việc quản lý trông coi, bảo vệ tài sản để hoạt động trộm cắp tài sản bằng hình thức là dùng kiềm để cắt, bẻ khóa cửa, đột nhập vào nhà của người dân để chiếm đoạt tài sản.
Đến thời điểm hiện tại, các đối tượng đã thực hiện tổng cộng 38 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn toàn tỉnh, chiếm đoạt trên 30 xe mô tô các loại cùng với các loại cây cảnh có giá trị.
Tài sản chiếm đoạt được các đối tượng đã mang sang khu vực biên giới Campuchia, giáp danh tỉnh Long An để tiêu thụ.
Với việc triển khai đồng bộ các giải pháp cụ thể trong đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã từng bước giải quyết các vấn đề bức xúc nổi lên.
Không để hình thành các tuyến địa bàn, các tụ điểm phức tạp về tội phạm hình sự và tệ nạn xã hội trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo thống kê từ.
Đầu năm đến nay, trên địa bàn toàn tỉnh Yên Bái xảy ra 147 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Điều tra làm rõ 138 vụ, bắt giữ xử lý 358 đối tượng.
Riêng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đã đấu tranh bắt giữ xử lý 9 vụ 50 đối tượng.
Tổ chức xác minh truy bắt, vận động 23 đối tượng truy nã ra đầu thú.
Sự chủ động quyết liệt đã góp phần kéo giảm những vấn đề về an ninh trật tự mới nổi trên địa bàn.
Để đấu tranh có hiệu quả với tội phạm hình sự.
Đơn vị đã chủ động nắm tình hình, tăng cường tham mưu.
Kịp thời đề xuất lãnh đạo công an tỉnh để chỉ đạo giải quyết có hiệu quả tình hình tội phạm nổi lên.
Khắc phục những sơ hở thiếu sót trong quản lý kinh tế xã hội.
Kiềm chế và khắc phục những nguyên nhân và điều kiện để các loại tội phạm hoạt động.
Không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Thông qua phương tiện thông tin truyền thông để tăng cường công tác tuyên truyền pháp luật đến người dân.
Và thông tin về những thủ đoạn.
Phạm tội để dân biết và chủ động phòng ngừa.
Trên cơ sở nắm chắc dự báo tình hình và chủ động phát hiện kịp thời tình hình tội phạm nổi lên trên tuyến.
Địa bàn, lĩnh vực. Các vụ phạm pháp hình sự đều được tập trung lực lượng khẩn trương điều tra phá án.
Như vụ việc liên quan đến đối tượng Nguyễn Xuân Cường.
Chỉ vì mâu thuẫn trong hợp tác công việc.
Cường đã sử dụng hung khí khiến ông Hoàng Văn Cương cùng chú tại huyện Yên Bình bị thương tật 21.
Tôi có nhờ bốn anh em là tí nữa.
7:30 đi cùng tôi xuống ngã sáu có tí việc.
Đến 7:30 thì tôi nhờ Cương chở bốn chúng tôi đi xuống ngã sáu.
Đến ngã sáu thì tôi có bảo Hiếu, Long và Trường là tí nữa thấy ông Cương xuống.
Nếu mà thấy ông Cương đi cùng Đức thì gọi cho tôi.
Còn nếu mà một mình ông Cương thì trường tát ông ấy một hai cái cảnh cáo.
Thì khoảng 5 đến 10 phút sau thì là Hiếu, Long, Trường quay lại xe và Trường bảo với tôi là em vừa tát ông ấy một hai cái.
Cho nhóm chúng tôi về kênh 5 và lấy xe đi về.
Cùng với công tác phòng ngừa đấu tranh, việc triển khai đồng bộ công tác tuyên truyền.
Nâng cao tinh thần cảnh giác và vận động nhân dân tham gia tố giác tội phạm cũng đã được đẩy mạnh.
Qua đó, việc rà soát hoạt động của đối tượng và nhóm đối tượng đã góp phần kiểm soát được tình hình của nhiều ổ nhóm.
Đối tượng hình sự hoạt động phạm tội.
Thực hiện công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm hình sự trên địa bàn thành phố Yên Bái.
Trong 6 tháng đầu năm.
Về cơ bản là tình hình tội phạm đã được kiềm chế và đẩy lùi.
Tuy nhiên thì còn một số tội phạm mang tính truyền thống như trộm cắp tài sản, cố ý gây thương tích.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với loại tội phạm trên.
Công an thành phố Yên Bái đã chủ động đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là các loại thông tin đại chúng và các mạng xã hội để người dân hiểu và chủ động phòng ngừa.
Dịp nghỉ lễ.
Mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày và từ nay đến cuối năm, dự báo tình hình hoạt động tội phạm hình sự.
Sẽ có những diễn biến phức tạp.
Để chủ động phòng ngừa, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái đã chủ động xây dựng kế hoạch.
Tiếp tục mở các đợt cao điểm tập trung vào tội phạm có tổ chức.
Tội phạm liên quan đến hoạt động tín dụng đen, tội phạm trộm cắp.
Bảo đảm không bỏ lọt tội phạm và góp phần giữ vững trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Trong hai ngày 30 và 31 tháng 8, Tòa án Nhân dân Tp Hcm đã mở phiên sơ thẩm xét xử Đinh Hồng Hải.
Ngụ tại quận 1 về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và đã dùng sổ đỏ khu nhà ở phường Bình An, quận 2.
Đã bán cho các hộ dân để đảm bảo các khoản vay chiếm đoạt của một doanh nghiệp và 5 cá nhân hơn 264 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng kinh doanh nhà Tân Hồng Uy.
Được Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh lần đầu.
Ngày 11 tháng 1 năm 1999, người đại diện theo pháp luật công ty là Đinh Hồng Hải làm giám đốc.
Ngày 30 tháng 6 năm 2004, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh có quyết định số 3195 trên QĐ-UB.
Giao 14.753,66 m² đất cho công ty Tân Hồng Uy để đầu tư xây dựng khu nhà ở phường Bình An, quận 2, tp Hcm.
Công ty Tân Hồng Uy đã đầu tư xây dựng xong cơ sở hạ tầng.
Và ký hợp đồng chuyển nhượng hết 41 lô đất cho 31 hộ dân.
Đã thu tiền từ 90 đến 100% giá trị hợp đồng, tổng số tiền đã thu là 32,6 tỷ đồng.
Sau đó ngày 11 tháng 10 năm 2005 và 17 tháng 10 năm 2011.
Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm đã cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đứng tên công ty Tân Hồng Uy với 41 lô biệt thự nhà liền kề.
Đến nay có 32 trên 41 lô đã được người dân xây nhà theo cấp phép.
Sở Xây dựng đã cấp 7 giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà cho 10 lô đất và đứng tên công ty Tân Hồng Uy.
Lợi dụng việc 41 lô đất được cấp 17 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Đinh Hồng Hải đã làm giả và sử dụng nghị quyết, biên bản họp hội đồng thành viên công ty Tân Hồng Uy.
Và 34 lô đất thuộc 15 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất mang tên công ty Tân Hồng Uy.
Để thế chấp bảo đảm các khoản vay của mình, qua đó chiếm đoạt tiền cho vay của công ty cổ phần Ochan miền Nam.
Và năm cá nhân với tổng số tiền 264,5 tỷ đồng.
Trưa nay hội đồng xét xử đã kết thúc phần thẩm vấn, đến ngày 5 tháng 9 tiếp tục xét xử.
Mở đầu sẽ là những tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Ngày 30 tháng 8 năm 2022, Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tạm giữ hình sự đối với Lê Tài Tuấn.
Sinh năm 1998, trú tại tổ dân phố 3, phường Hải Thành, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức đánh cháo hàng qua mạng.
Tuấn khai nhận vào đầu tháng 7 năm 2022, Tuấn chuẩn bị điện thoại di động nhái iPhone 12 Pro Max.
Và sim giác để đặt hàng điện thoại di động có giá trị qua mạng từ các cửa hàng trên toàn quốc.
Sau đó Tuấn đặt mua một điện thoại iPhone 12 Pro Max của cửa hàng Đức Huy Mobile.
Địa chỉ tại thành phố Hồ Chí Minh với giá là 22,1 triệu đồng.
Ngày 9 tháng 7 năm 2022 tại xã Duy Ninh.
Quá trình giao nhận hàng với anh Võ Quang Tiến, nhân viên giao hàng, lợi dụng việc được kiểm tra hàng trước khi nhận.
Tuấn đã tráo đổi điện thoại di động nhái iPhone 12 Pro Max để chiếm đoạt điện thoại đã đặt mua trên mạng.
Sau đó Tuấn bán với giá là 16,5 triệu đồng.
Với thủ đoạn này, Tuấn đã chiếm đoạt nhiều điện thoại di động tại địa bàn huyện Quảng Trạch.
Và các tỉnh Quảng Trị, Hà Tĩnh với tổng giá trị là khoảng 150 triệu đồng.
Hiện công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản thu giữ, niêm phong các đồ vật liên quan.
Đồng thời tiến hành truy xét thu giữ tang vật gồm hai điện thoại di động iPhone Pro Max, một điện thoại iPhone 12 Pro Max.
Chuyên dùng tiền âm phủ để lừa đảo, Nguyễn Thị Phượng, trú tại huyện Đất Đỏ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để điều tra về hai hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 8, Phượng đến làm quen với chị Nguyễn Thị Ngọc Cẩm và thuê chị Cẩm chở đi gặp bạn hàng để gom tiền.
Phượng để tiền âm phủ vào túi ni lông màu đen rồi gửi nhờ trong cốp xe của chị Cẩm.
Đến chợ lớn Buôn Ma Thuột, Phượng mượn điện thoại của chị Cẩm để vào chợ gọi cho bạn.
Chờ mãi không thấy Phượng ra, chị Cẩm mở cốp xe kiểm tra thì phát hiện cọc tiền Phượng gửi là tiền âm phủ.
Tại cơ quan công an, Phượng khai nhận còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản tại nhiều tỉnh thành.
Sáng ngày hôm nay ngày 31 tháng 8, Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết trong lúc tuần tra kiểm soát.
Tổ công tác đã phát hiện một xe ô tô tải vận chuyển số lượng lớn hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ tại khu công nghiệp Bình Hòa thuộc huyện Châu Thành.
Trong đó có nhiều hàng hóa dán nhãn mác nước ngoài.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có số lượng lớn mũ bảo hiểm, túi vệ sinh máy lạnh, võng mùng, máy rửa xe, bản lề, đồ chơi trẻ em.
Không có hóa đơn chứng minh chứng từ nguồn gốc xuất xứ, tổng giá trị hàng hóa khoảng 150 triệu đồng.
Được biết số hàng hóa trên được vận chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh về thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên cùng các giấy tờ liên quan để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Lạng Sơn vừa phối hợp với các đơn vị chức năng của tỉnh.
Tạm giữ hơn 500 sản phẩm hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ đi tiêu thụ.
Trước đó vào chiều ngày 28 tháng 8, tổ công tác tiến hành kiểm tra xe ô tô tải do ông Bùi Văn Khiêm.
Trú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình điều khiển.
Lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 31 thùng các tông, bên trong có chứa hơn 500 sản phẩm như là bình áp chứa nước, máy lọc nước và các linh phụ kiện theo kèm.
Qua xác minh, chủ nhân số hàng hóa trên là ông Phan Huy Tín, trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Toàn bộ số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng minh chứng từ nguồn gốc xuất xứ, được ông mua lại của một người không rõ tên tuổi, địa chỉ.
Sau đó vận chuyển lên Lạng Sơn để bán kiếm lời. Trong khi.
Đang chờ giao hàng thì bị lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện, đồng thời lập biên bản tạm giữ số hàng hóa trên để xử lý theo quy định.